Những ngày vừa qua, ngư dân tỉnh Phú Yên phấn khởi vì trúng đậm cá nục biển.
Tàu nhỏ thì vài trăm kg, lớn thì từ 1,5 đến 2 tấn cá, cho thu nhập hàng chục triệu đồng.
Tại cảng cá Phú Lạc, huyện Đông Hòa, tàu tấp nập vào bến bán thủy sản với sản lượng lớn.
Chủ yếu là cá nục biển, được thương lái thu mua tại chỗ với giá từ 12 đến 15 nghìn đồng một kg.
Có tàu khai thác được từ 1,5 đến 2 tấn cá, lãi gần 20 triệu đồng.
Tuy giá cá nục không cao nhưng nhờ sản lượng đánh bắt lớn, có bao nhiêu tiêu thụ hết bấy nhiêu.
Ngư dân thu nhập cao, rất phấn khởi, liên tục xuất bến.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ đầu năm đến nay.
Sản lượng thủy sản toàn tỉnh đạt gần 54 tấn, tăng 3% so với cùng kỳ.
Riêng trong tháng 7 vừa qua đạt hơn 7.760 tấn, tăng 2,8% so với cùng kỳ.
Trong đó thủy sản khai thác đạt gần 6 tấn.